Sau một ngày xảy ra trận lũ ống tại xã Bản Hồ, huyện Sapa, tỉnh Lào Cai, đến nay các cơ quan chức năng.
Đã cùng với người dân nhanh chóng khắc phục hậu quả, khơi thông các tuyến đường.
Về cơ bản, cuộc sống của người dân đã dần ổn định trở lại.
Theo đánh giá của chính quyền địa phương, trận lũ đã gây thiệt hại khoảng 24 tỷ đồng.
Thời điểm hiện tại, các tuyến đường chính đã được khơi thông, cây cầu bị sập cũng đang được tháo rỡ để chờ làm cầu mới.
Hầu hết các hộ dân đã dọn dẹp nhà cửa tạm ổn, 116 hộ dân bị chia cắt do cầu sập.
Thì còn một con đường tránh khác nên không bị ảnh hưởng nhiều.
Trước mắt, người dân đang cần được hỗ trợ gạo và các nhu yếu phẩm phục vụ sinh hoạt hàng ngày.
Tỉnh Lào Cai và huyện Sapa dự kiến sẽ tập trung làm lại cầu mới cho người dân trong thời gian sớm nhất.
Tiến hành vệ sinh đồng ruộng và sửa chữa các công trình thủy lợi để phục vụ sản xuất.
Đồng thời tiếp tục giả soát, thống kê để hỗ trợ người dân sớm ổn định cuộc sống.